Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu tập thể cá nhân.
Điển hình tiên tiến, quần chúng và thân nhân gia đình tiêu biểu có nhiều đóng góp trong phong trào.
Phòng chống ma túy. Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ngày 12 tháng 3 năm 1997, ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Trong những năm qua, tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy đã trở thành vấn đề nóng bỏng của toàn cầu.
Là cuộc chiến lâu dài của nhân loại. Nhận thức sâu sắc về hậu quả, tác hại do tội phạm ma túy.
Và tệ nạn ma túy gây ra đối với sự phát triển của xã hội và an ninh trật tự của đất nước.
Đảng, Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương, giải pháp về phòng chống ma túy và tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo quyết liệt nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong cuộc chiến chống ma túy.
Vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân, các lực lượng điều tra tội phạm về ma túy đã từng bước.
Trưởng thành, dũng cảm chiến đấu, lập nên những chiến công thành tích xuất sắc, đã phối hợp.
Hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ, mưu trí, sáng tạo, xác lập và điều tra khám phá hàng nghìn chuyên án lớn.
Trong đó có nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Trong cuộc đấu tranh đầy gian khổ hiểm nguy trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và quần chúng nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Hàng trăm đồng chí bị thương, bị phơi nhiễm HIV trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Biểu dương khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu, những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đạt được trong gần 20 năm qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị các lực lượng chuyên trách trong phòng chống ma túy.
Cần kiên trì sử dụng đồng bộ các biện pháp, giải pháp, huy động sức mạnh tổng hợp và tạo đồng thuận.
Của toàn xã hội trong việc thực hiện chiến lược quốc gia phòng chống và kiểm soát ma túy ở Việt Nam.
đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030. Lực lượng cảnh sát điều tra chống tội phạm ma túy, rồi các lực lượng của biên phòng, của hải quan, của.

Phát hiện, đấu tranh có hiệu quả, ngăn chặn kịp thời, xử lý một cách kiên quyết triệt để, không để nó gây hậu quả cho cái sự phát triển của chúng ta. Chủ tịch nước cũng đề nghị các lực lượng chuyên trách trong phòng chống ma túy cần nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống ma túy.
Với các cơ quan chức năng của các nước trên thế giới, nhất là với các nước láng giềng.
Lào, Campuchia và Trung Quốc, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng thẩm lậu ma túy từ nước ngoài vào nước ta.